Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để triển khai chiến dịch tiêm chủng, xét nghiệm thần tốc.
Hà Nội đã liên hệ với 11 tỉnh thành phố lân cận để hỗ trợ đảm bảo đến ngày 15 tháng 9.
Sẽ thực hiện xét nghiệm cho người dân trên địa bàn và đảm bảo tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cụ thể, các địa phương đã cử hơn 3.300 cán bộ phối hợp với Hà Nội.
Phân chia theo địa bàn để tiến hành xét nghiệm và tiêm chủng nhanh nhất có thể.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng phối hợp cùng với lực lượng y tế các tỉnh.
Phân chia phù hợp giữa các vùng 1, 2 và 3.
Nếu các quận huyện nào đã hoàn thành việc xét nghiệm, lấy mẫu thì sẽ điều chuyển sang địa phương còn lại chưa hoàn thành.
Đảm bảo đến ngày 15 tháng 9, Hà Nội sẽ đảm bảo tiêm đủ mũi 1 cho người dân và xét nghiệm diện rộng trên địa bàn thành phố.